Nếu như trước đây tại các quận nội thành của thành phố Hồ Chí Minh, diện tích tối thiểu tách thửa với đất có nhà ở là 45 m2 thì nay nâng lên là 50 m2.
Với các quận vùng ven và huyện ngoại thành, diện tích tối thiểu tách thửa với đất chưa có nhà ở trước đây là 120 m2 thì nay chỉ còn 80 m2.
Đây là quy định mới nhất tại dự thảo thay thế quyết định số 33 về quy định diện tích tối thiểu được tách thửa.
Vừa được Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét ban hành.
Điểm khác biệt của dự thảo so với quyết định 33 là chỉ quy định diện tích tối thiểu tách thửa đối với đất ở, không phân biệt đất có nhà và chưa có nhà ở.
Cụ thể tại khu vực 1 gồm các quận 1, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11, Gò Vấp, Bình Thạnh, Phú Nhuận, Bình Tân, Tân Phú, diện tích tối thiểu được phép tách thửa là 50 m2.
Khu vực 2 gồm 11 quận huyện còn lại. Diện.
Tích tối thiểu được phép tách thửa là 80 m hai. Theo dự thảo lần này, Sở Tài nguyên và Môi trường cũng đề nghị chỉ giải quyết tách thửa đất ở có diện tích dưới 2.000 m hai.
Với diện tích lớn hơn, chủ đầu tư muốn tách thửa phải lập dự án quy hoạch.